Công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa ngăn chặn thành công một vụ bắt giữ người trái pháp luật.
Chủ nợ bày kế để tìm người làm quen rủ rỗ con nợ đến nơi hoang vắng rồi uy hiếp bắt viết giấy nợ.
Sự việc này là lời cảnh báo cho người dân về việc cho vay thu hồi nợ cần phải tuân thủ các quy định của pháp luật hiện hành.
Đừng biến hành vi của mình trở nên là hành vi vi phạm pháp luật vì thiếu hiểu biết.
Tối ngày 16 tháng 9, tổ tuần tra 8394 phường Thọ Quang nhận được tin báo xảy ra một vụ việc nghi bắt giữ người trái pháp luật.
Nhóm này đã đưa người lên xe ô tô rồi bỏ trốn.
Ngay lúc này, đơn vị đã tổ chức hai tổ công tác.
Một tổ làm nhiệm vụ chốt chặn ở khu vực trước cửa chùa Linh Ứng.
Một tổ truy tìm trên các tuyến đường xung quanh núi Sơn Trà.
Sau hơn một giờ, công an phường Thọ Quang phát hiện một xe ô tô bán tải có nhiều đặc điểm.
Giống như mô tả của các nhân chứng.